Liên quan đến tình trạng sức khỏe của bé trai này, sáng nay Bệnh viện Nhi Đồng 1 cho biết bé vẫn còn mê man bất tỉnh, tim có những cơn co giật nhẹ, hiện đang được điều trị tích cực.
Bệnh nhi bị dao đâm thẳng vào hốc mắt, thấu sọ là trường hợp đầu tiên mà Bệnh viện Nhi Đồng 1 gặp trong gần 60 năm qua.
Sau khi tiếp nhận và được sự hỗ trợ từ Bệnh viện 115, bé đã được phẫu thuật kéo dài gần 3 giờ để gắp bỏ dao ra khỏi hộp sọ. Em ơi, không.
Đến sáng nay ngày 10 tháng 8, bé vẫn mê man, tuy nhiên môi hồng hào, các chi ấm, tim đều rõ, mạch rõ 160 lần một phút, dù thỉnh thoảng có xuất hiện các cơn co giật nhẹ. Cái căng thẳng nhất là lúc mình đưa lưỡi dao ra khỏi cái não của em bé, thì mình kéo lưỡi dao ra, thì khi mà thể mà em bé mà lưỡi dao có thể mà đưa vô nó làm tổn thương một mạch máu gì trong đó rồi, nhưng mà do lưỡi dao nó ép nó một cầm máu tạm thời, mà khi đưa lưỡi dao ra ngoài thì cái chỗ nó không còn cái vật dụng gì nó ép nó nữa thì nó sẽ bung cái cục máu đông nó ra và tiếp tục chảy. Mà nếu như em bé chảy máu mà số lượng nhiều trong mổ thì khả năng mà ảnh hưởng đến tính mạng bé hoàn toàn có thể xảy ra, mà thậm chí em bé có tử vong.
Các bác sĩ Bệnh viện Nhi Đồng 1 cho biết hiện ống dẫn lưu ở vết mổ vẫn còn rỉ ít dịch máu.
Não em bé rất nhỏ nên chỉ cần chảy máu 10 đến 20 cc thì có thể gây chèn ép não, dẫn đến tử vong đột ngột, chưa nói đến thương tổn do lưỡi dao đâm vào.
Hiện cháu bé đang được điều trị tích cực, thở máy, sử dụng kháng sinh để chống nhiễm khuẩn.

Này đang được làm rõ. Tuy nhiên, sự việc đã gây sự phẫn nộ trong dư luận. Hành vi của đối tượng cần phải bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật.